Tại Bộ Quốc phòng, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã trao quyết định cho nữ sĩ quan đầu tiên của Việt Nam lên đường làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Nữ sĩ quan đầu tiên của Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là Thiếu tá Đỗ Thị Hằng Nga thuộc Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Sẽ thực hiện nhiệm vụ với vai trò là sĩ quan tham mưu, phụ trách theo dõi các hoạt động quân sự tại phái bộ Nam Sudan trong nhiệm kỳ 12 tháng. Tôi đã được tạo điều kiện để tham gia học ngoại ngữ, học các khóa huấn luyện chuyên ngành.
Về gìn giữ hòa bình, về các kiến thức về quân sự. Đến nay có thể nói rằng tôi đã chuẩn bị rất tốt các nhiệm vụ, các kỹ năng và có sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ. Cái việc chúng ta lần đầu tiên cử một nữ sĩ quan tham mưu tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình ở Nam Sudan là một cái có tính biểu tượng rất là cao.
Bởi vì đây là lần đầu tiên chúng ta đã cử một sĩ quan nữ sau khi đã cử 19 lượt sĩ quan tham mưu, quan sát viên quân sự rồi sĩ quan liên lạc là nam giới tham gia.
Thì đây là lần đầu tiên cái này đã đánh dấu một cái bước chuyển mới.
Giao nhiệm vụ cho Thiếu tá Đỗ Thị Hằng Nga, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng biểu dương tinh thần nỗ lực vượt qua khó khăn để nhận nhiệm vụ.
Và yêu cầu Thiếu tá Đỗ Thị Hằng Nga thực hiện tốt nhiệm vụ được giao, tiếp tục thể hiện phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, đảm bảo an ninh, an toàn trong suốt quá trình thực hiện nhiệm vụ.